Tiếp tục thông tin liên quan đến điểm nóng Gaza, Tổng thư ký Liên Hợp Quốc Antonio Guterres đã kêu gọi giới chức Israel đảm bảo việc tiếp cận không bị cản trở đối với hàng viện trợ nhân đạo được đưa vào khu vực này.
Dữ liệu từ hệ thống phân loại giai đoạn an ninh lương thực tích hợp IPC được thực hiện hồi tháng 12 năm 2023 đã cảnh báo nạn đói có thể xảy ra tại dải Gaza vào cuối tháng 5 tới.
Nếu Israel và Hamas không đạt được một lệnh ngừng bắn ngay lập tức và không thiết lập được các nguồn cung cấp viện trợ mang tính bền vững.
Kể từ đó đến nay, các điều kiện cần thiết để ngăn chặn nạn đói vẫn chưa đạt được, trong khi các bằng chứng mới nhất cho thấy nạn đói có thể xảy ra ở khu vực phía bắc Gaza vào bất cứ thời điểm nào trong giai đoạn từ giữa tháng 3 đến tháng 5 năm 2024.
Người đứng đầu Liên Hợp Quốc kêu gọi một lệnh ngừng bắn ngay lập tức để có thể ngăn chặn thảm họa này, đồng thời hối thúc Israel đảm bảo cho người dân Gaza có thể tiếp cận thuận lợi hàng viện trợ nhân đạo.
Trong bối cảnh cộng đồng quốc tế liên tiếp đưa ra cảnh báo về nguy cơ xảy ra nạn đói ở Gaza, ngày 18 tháng 3, Israel đã đề nghị Tòa án Công lý Quốc tế ICJ không đưa ra các biện pháp áp đặt mới đối với nước này, như theo đề nghị của Nam Phi.
Trong đơn gửi tòa, Israel khẳng định nước này có quan ngại về tình hình nhân đạo và tính mạng của người dân vô tội.
các luật sư đại diện cho israel bác bỏ những cáo buộc rằng israel cố ý gây ra tình cảnh khó khăn của người dân ở gaza
các luật sư đại diện cho israel bác bỏ những cáo buộc rằng israel cố ý gây ra tình cảnh khó khăn của người dân ở gaza